Ngày 1 tháng 10, Ban tổ chức Hội thi sáng tạo kỹ thuật tỉnh Hòa Bình tổ chức trao giải thưởng Hội thi sáng tạo kỹ thuật lần thứ 7 và cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng lần thứ 15.
Đồng thời phát động hội thi sáng tạo kỹ thuật và cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng năm học hai nghìn hai mươi.
Hội thi sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng lần thứ 15 có 85 giải pháp tham gia, tăng 14 giải pháp so với cuộc thi lần thứ 14.
Cuộc thi đã thu hút sự tham gia của các tác giả ở tất cả các huyện, thành phố trong tỉnh.
Trong đó, 5 lĩnh vực dự thi đều có sản phẩm tham gia, giải pháp kỹ thuật nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường và phát triển kinh tế.
Giải pháp về dụng cụ sinh hoạt gia đình và đồ chơi trẻ em, giải pháp phần mềm tin học, giải pháp đồ dùng học tập, giải pháp sản phẩm thân thiện với môi trường.